Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp phải các triệu chứng như là tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ngoài ra, một số người tiêm liều 3 báo triệu chứng nổi hạch dưới nách.
Nhưng đây là biểu hiện không đáng lo ngại vì nổi hạch là dấu hiệu bình thường.
Cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ trước virus corona.
Tuy nhiên, những người không cảm thấy triệu chứng gì sau khi tiêm cũng không cần phải lo lắng.
Trang tin NPR dẫn lời giáo sư dịch tễ học.
Charles Baker nói rằng nếu không thấy tác dụng phụ gì thì cũng không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Mà chỉ là phản ứng trong cơ thể của bạn không thể hiện ra ngoài mà thôi.
Đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Có lẽ thế giới đang chứng kiến cơn tàn phá của dịch bệnh.
Đây là cơn đại dịch khủng khiếp nhất, khiến những người đang sống phải dè chừng và tôn trọng tự nhiên hơn.
Những tưởng tiêm vaccine là có thể an toàn.
Tuy nhiên mới đây, lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine.
Bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Cụ thể, Tổng giám đốc điều hành hãng dược Moderna Stephanie Bancel.
Đã đánh giá vaccine ngừa COVID-19 có khả năng không hiệu quả.
Đối với biến thể Omicron như những biến thể khác.
Trả lời phỏng vấn tờ The Financial Times vào ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo hãng dược Mỹ Moderna nhận định mức độ hiệu quả của vaccine.
Đối với biến thể Omicron khó đạt mức độ như với biến thể Delta.
Ông Bansal nói, tôi cho rằng độ hiệu quả.
Tôi chỉ không biết là bao nhiêu vì chúng ta cần chờ dữ liệu.
Nhưng toàn bộ các nhà khoa học tôi đã liên lạc đều đánh giá rằng chuyện này sẽ không tốt đẹp.
Ông Bansal lặp lại, những nhận định khác cho rằng.
Số lượng đột biến cao ở vị trí protein gai của virus.
Bộ phận giúp virus bám vào tế bào để gây lây nhiễm.
Có thể giúp virus có khả năng kháng vaccine và cần chỉnh sửa các vaccine hiện có.
Những bình luận của ông Bansal đã khiến thị trường tài chính bị ảnh hưởng trước lo ngại.

Trước đó, vị lãnh đạo của Moderna ước tính có thể mất vài tháng.
Mới có thể phát triển vaccine hiệu nghiệm trước biến thể Omicron.
Chủ tịch Albert Bourla của hãng Pfizer vào ngày 29 tháng 11.
Cũng cho rằng vaccine hiện nay có thể giảm hiệu quả đối với biến thể Omicron.
Theo CNBC, mặt khác, ông khẳng định tự tin rằng thuốc trị COVID-19 của Pfizer.
Có tên là Paxlovid sẽ hiệu quả trước biến thể này.
Tin tốt là khi nói về liệu pháp điều trị của chúng tôi.
Nó được thiết kế với thực tế được dự báo là hầu hết những đột biến xuất hiện tại phần gai.
Vì vậy điều đó sẽ giúp tôi rất tự tin rằng loại thuốc này sẽ không bị ảnh hưởng bởi virus.
Ông Bourla nói.
Pfizer đã nộp đơn xin phép cơ quan quản lý dược phẩm Mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp cho Paxlovid.
Công ty công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng đối với người trưởng thành cho thấy.
Thuốc này giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong đến 89.
Khi được uống kết hợp với một loại thuốc HIV trong 3 ngày từ khi biểu hiện triệu chứng COVID-19.
Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả của việc tiêm phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh, có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng chống lại virus.
Và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh, trở nặng hoặc dẫn tới tử vong.
Kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt.
Ba nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới.
Cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả của vaccine đang là một điều đáng lo ngại.
Đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất.
Và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu.
Giảm dần về sau và hết hoàn toàn sau 6 tháng.
Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng.
Nghiên cứu từ Đại học Khoa học Công nghệ Hồng Kông HKUST và Đại học Melbourne của Úc.
Vừa công bố trên tạp chí Virus khẳng định rằng các tế bào T của hệ miễn dịch.
Một trong những tường thành quan trọng của cơ thể chống lại COVID-19.
Có hiệu quả trong việc tăng cường phản ứng miễn dịch chống Omicron, cho dù biến chủng này có nhiều đột biến.
Nếu bệnh nhân là F0 khỏi bệnh hoặc là người đã được tiêm chủng.
Kết quả phân tích hơn 1.500 đoạn protein của virus SARS-CoV-2 cho thấy biến chủng Omicron.
Không có khả năng trốn tránh các tế bào T đã được huấn luyện sau thời kỳ F0 hoặc sau tiêm chủng.
Không trốn được hệ miễn dịch có nghĩa là virus vẫn sẽ được loại bỏ hiệu quả.
Để giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh hoặc giảm nguy cơ bệnh nặng.
Theo Medical Express, đây là một tin vui bởi trước đó nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại các đột biến Omicron.
Sẽ giúp nó dễ dàng thoát khỏi miễn dịch tự nhiên ở F0 khỏi bệnh, gây tái nhiễm hoặc làm giảm mạnh hiệu quả của vaccine.
Phó giáo sư Ahmed Abdul Qadir từ HKUST cho biết, quá trình phân tích cho thấy lượng đột biến có khả năng nhắm vào tế bào T của Omicron rất ít.
Và hơn một nửa trong số chúng được xác định là kẻ thua cuộc vẫn bị tế bào T nhìn thấy.
Những kết quả này cho thấy rằng khả năng mà Omicron thoát khỏi tế bào T trên diện rộng là rất khó xảy ra.
Dựa trên dữ liệu của chúng tôi, chúng tôi dự đoán rằng các phản ứng mạnh mẽ của tế bào T được tạo ra bởi vaccine và bệnh COVID-19.
Trước đó sẽ tiếp tục bảo vệ chúng ta chống lại Omicron như đã làm với các biến thể khác, giáo sư Matthew McKay từ Đại học Melbourne, đồng tác giả khẳng định.
Trước đó, một nghiên cứu từ Đại học Y tế và Khoa học Oregon OSHU của Mỹ công bố trên tạp chí Y học JAMA đã chứng minh được phản ứng miễn dịch chéo.
Chống lại mọi biến chủng khác của những người nhiễm xuyên miễn dịch bệnh COVID-19, còn gọi là nhiễm đột phá, tức thành F0 sau khi đã tiêm chủng.
Điều này có nghĩa là nếu bạn mắc COVID-19 xuyên miễn dịch bất kỳ biến chủng nào, bạn vẫn đề kháng tốt biến chủng đó lẫn các biến chủng khác.
Chứ không hề trần trụi và dễ dàng tái nhiễm biến chủng mới như nhiều người lo ngại.